Thưa quý vị, sau một tuần nghị án sơ thẩm, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 19 bị cáo trong vụ án đánh nhau làm chết hai người và nhiều người khác bị thương, tổng cộng 193 năm tù giam về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là hai anh em ruột Bùi Văn Chí và Bùi Văn Nhớ đã tử vong. Vụ án xảy ra ở huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước, vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2022, tại đoạn đường quốc lộ 63 thuộc xã Bình Minh, huyện Vĩnh Thuận, nhóm của Văn Công Nghĩa và nhóm của Bùi Văn Trí đã chuẩn bị sẵn nhiều loại hung khí xông vào đánh đấm chém nhau.
Hậu quả, sau cuộc hỗn chiến, Bùi Văn Chí và Bùi Văn Nhớ chết tại chỗ và một số bị cáo khác bị thương. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Văn Công Nghĩa 18 năm tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 2 năm đến 13 năm tù giam về tội giết người hoặc gây rối trật tự công cộng.
Mua bán trái phép 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp, một đối tượng vừa bị công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng đã phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Vừ A Phia, chú tại xã Triềng Sơ, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 2,5 bánh heroin, hơn 600 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới để sử dụng và bán kiếm lời. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Hữu Thái, trú tại huyện Chợ Mới về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, trong thời gian Thái làm tài xế công nghệ công ty cổ phần B Group, đối tác vận chuyển của công ty Shopee, lợi dụng sơ hở trong quá trình đối soát giữa hai công ty.
Từ tháng 7 đến tháng 9 năm 2022, Thái đã nhờ bạn bè mở 8 tài khoản tài xế khác nhau để Thái kiểm soát. Sau đó Thái tạo nhiều tài khoản bán hàng, mua hàng ảo trên trang thương mại điện tử Shopee để đặt mua, giao và nhận các đơn hàng ảo.
Bằng thủ đoạn trên, Thái đã chiếm đoạt tiền phí vận chuyển và phí hoàn hàng của công ty.
Group số tiền trên 688 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn cũng vừa đấu tranh làm rõ hai nhóm đối tượng có hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự xảy ra tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp kiểm tra quán nước của Mã Đại Thủy và vợ là Trịnh Thị Bé tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, lực lượng chức năng phát hiện Thủy và Bé cùng với Hoàng Văn Hiếu đã thực hiện việc cho vay lãi nặng bằng cách.
Cầm thẻ uống methadone của 51 bệnh nhân đang điều trị methadone.
Trước đó, tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự phối hợp cùng với chính quyền địa phương tiến hành kiểm tra tại cơ sở cầm đồ Thái Kiên có địa chỉ tại thị trấn Bằng Lũng do Nguyễn Hữu Tiến Thái và Vũ Trung Kiên cùng chú tại thị trấn Bằng Lũng góp vốn đầu tư.
Phát hiện từ năm 2022 cho đến nay, Thái và Kiên đã có nhiều và nhiều người dân trên địa bàn huyện Chợ Đồn vay tiền với lãi suất giao động từ 1.000 đến 3.000 đồng trên 1 triệu đồng một ngày.
Trung bình thì mỗi tháng hai đối tượng thu tiền lãi khoảng 70 đến 80 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long cũng vừa phối hợp với đồn Cảnh sát Hình sự Công an huyện Long Hồ và Công an xã Đồng Phú triệt xóa một nhóm đối tượng lắc bầu cua ăn thua bằng tiền.
Tại nhà ông Trần Văn Tới ở ấp Phú Thuận 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, lực lượng công an thu giữ hai bộ dụng cụ dùng để lắc bầu cua, ba bộ bài tây, điện thoại di động.
Tạm giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng là 40 triệu đồng.
Bước đầu làm việc, các đối tượng thừa nhận có tham gia đánh bạc và mỗi lần cá cược từ 20 đến 40.000 đồng.